Vẫn có thể tả lại tường tận mùi vị của cốc nước đó và cảm xúc sợ hãi của em không hề vơi đi.
Hình phạt cho việc nói chuyện riêng trong lớp này có lẽ sẽ đi theo em đến hết thời học sinh và có thể còn lâu hơn thế nữa.